Chúng tôi biết mối quan hệ hợp tác đó.
Chúng tôi tiếp tục thấy Nga tiếp cận với các đối tác như Triều Tiên, Iran để tìm kiếm sự hỗ trợ cho cuộc chiến ở Ukraine.
Quyền phủ quyết của Nga tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không xóa bỏ các lệnh trừng phạt đối với Triều Tiên.
Nhưng đánh dấu sự kết thúc đối với nhóm chuyên gia giám sát việc thực hiện những lệnh trừng phạt đó.
Nhiệm vụ của nhóm này sẽ hết hạn vào cuối tháng.
Trong một phản hồi về phản ứng của phương Tây đối với việc Nga phủ quyết dự thảo nghị quyết.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết Nga xem trọng các biện pháp trừng phạt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhưng không thể cùng ngồi lại và xem các biện pháp này như một công cụ bừa bãi để trừng phạt một số quốc gia nhất định.
Bà Zakharova cho biết, đối với chúng tôi, rõ ràng là Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không còn có thể sử dụng các cách tiếp cận cũ.
Liên quan đến các vấn đề trên bán đảo Triều Tiên.
Bà cáo buộc Mỹ và đồng minh đang gây ra căng thẳng quân sự ở khu vực.
Và cho rằng các lệnh trừng phạt áp lên Bình Nhưỡng không.
Cải thiện được tình hình an ninh và gây ra những hậu quả nhân đạo nghiêm trọng đối với người dân Triều Tiên.
Mỹ và các đồng minh đã chứng minh rõ ràng rằng lợi ích của họ không vượt ra ngoài nhiệm vụ bóp nghẹt Triều Tiên.
Bằng mọi biện pháp sẵn có và một giải pháp hòa bình hoàn toàn không nằm trong chương trình nghị sự.
Trước đó, Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia đã lên tiếng bảo vệ Triều Tiên trước hội đồng.
Cho rằng các quốc gia phương Tây đang cố gắng bóp nghẹt Triều Tiên bằng các biện pháp trừng phạt không còn phù hợp và xa rời thực tế.
Ông Nebenzia cũng cáo buộc hội đồng chuyên gia đang bị dắt mũi bởi truyền thông phương Tây trong vấn đề hạt nhân ở Triều Tiên.
Nên không còn có khả năng đưa ra những đánh giá đúng đắn về các lệnh trừng phạt.
Triều Tiên đã phải chịu nhiều lệnh trừng phạt kể từ năm 2006 do Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đưa ra để đáp trả chương trình hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Kể từ năm 2019, Nga và Trung Quốc đã cố gắng thuyết phục Hội đồng Bảo an nới lỏng các lệnh trừng phạt không có thời gian.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lâu nay chia rẽ về vấn đề Triều Tiên khi Phó Đại sứ Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc Cảnh Sảng ngày 28 tháng 3.
Lập luận rằng các lệnh trừng phạt đã làm trầm trọng thêm căng thẳng và sự đối đầu, gây ra tác động tiêu cực nghiêm trọng đến tình hình nhân đạo.
Trung Quốc ngày 28 tháng 3 bỏ phiếu trắng thay vì cùng Nga phủ quyết.
Tất cả các thành viên khác đã bỏ phiếu ủng hộ việc gia hạn cho nhiệm vụ nói trên của nhóm chuyên gia Liên Hợp Quốc.
Sau cuộc bỏ phiếu, Phó đại diện thường trực của Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc, Cảnh Sảng nhấn mạnh.
Bắc Kinh kêu gọi tất cả các bên áp dụng cách tiếp cận hợp lý, duy trì cam kết giải quyết vấn đề bằng giải pháp chính trị.
Nối lại liên lạc, xây dựng lòng tin lẫn nhau, tái khởi động đối thoại càng sớm càng tốt và nỗ lực hơn nữa vì hòa bình và ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Cộng đồng quốc tế, trong đó có cả Hội đồng Bảo an, cần phải tạo ra một môi trường thuận lợi để thực hiện hóa mục tiêu này.
Trước đó, hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA cũng cho biết một phái đoàn của Cục Tình báo Đối ngoại Nga.
Đã đến thăm thủ đô Bình Nhưỡng của Triều Tiên từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 3 và thảo luận về việc thúc đẩy hợp tác chống gián điệp.
Theo KCNA, Giám đốc Cục Tình báo Đối ngoại Nga Sergei Naryshkin và Bộ trưởng An ninh Nhà nước Triều Tiên Ri Chang-dae.
Đã thông báo cho nhau về tình hình.
Quốc tế và khu vực liên quan đến bán đảo Triều Tiên.
Trong chuyến thăm, các quan chức của Cục Tình báo Đối ngoại Nga và Bộ An ninh Nhà nước Triều Tiên.
Cũng đã tổ chức các cuộc hội đàm cấp chuyên viên, KCNA cho biết thêm.
Hai bên cũng thảo luận về việc tăng cường hợp tác hơn nữa để đối phó với các động thái âm mưu và gián điệp.
Ngày càng gia tăng của các thế lực thù địch.
Nga và Triều Tiên trong thời gian qua tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trong nhiều lĩnh vực.
Theo Financial Times, Nga đã bắt đầu chuyển dầu trực tiếp đến Triều Tiên.
Bất chấp các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc.
Theo Viện Nghiên cứu Royal United Services của Anh, ít nhất 5 tàu chở dầu của Bình Nhưỡng.
Được cho là đã đến để thu gom các sản phẩm từ cảng Vostochny ở vùng viễn đông của Nga trong tháng này.
Các chuyến hàng bắt đầu vào ngày 7 tháng 3 là chuyến hàng trực tiếp bằng đường biển đầu tiên.
Được ghi nhận từ Nga kể từ khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc áp đặt giới hạn nghiêm ngặt.
Đối với việc vận chuyển dầu đến Triều Tiên vào năm 2017 để đáp trả các vụ thử vũ khí hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Được biết, các tàu này đều treo cờ Triều Tiên và được phân loại là tàu chở sản phẩm dầu.
Tất cả đều ghé thăm cùng một bến do công ty dầu mỏ của Nga điều hành tại cảng Vostochny.
Hình ảnh vệ tinh cho thấy hai trong số các con tàu sau đó đã đi từ cảng Vostochny đến cảng Chojin của Triều Tiên.
Các chuyên gia Russia ước tính lượng dầu mà Triều Tiên có được từ cảng Vostochny có thể lên tới 125.000.
Thùng. Trong một diễn biến khác liên quan, sau vụ phóng tên lửa đạn đạo khiến tình hình trên bán đảo Triều Tiên dậy sóng.
Bình Nhưỡng đã chính thức xác nhận loại tên lửa thế hệ mới mà nước này vừa thử thành công.
Dư luận lên tiếng kêu gọi Triều Tiên quay trở lại bàn đàm phán, chấm dứt chương trình hạt nhân của nước này.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết nước này đã phóng thử thành công một loạt tên lửa siêu vượt âm tầm trung thế hệ mới.
Có giá trị chiến lược quân sự.
Đây là lần đầu tiên Triều Tiên sử dụng tên lửa Hwasong 16B.
Một loại tên lửa đạn đạo tầm trung sử dụng nhiên liệu rắn và trang bị đầu đạn siêu vượt âm mới phát triển gần đây.
Đích thân nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã đến tận hiện trường chỉ đạo vụ phóng.
Theo KCNA, việc thử nghiệm tên lửa này là nhằm xác nhận những chi tiết kỹ thuật của loại tên lửa mới về tổng thể.
Cũng như chứng minh mức độ tin cậy của hệ thống vũ khí này.
Vụ thử tên lửa không gây ảnh hưởng đến an ninh của các nước láng giềng.
Trước đó, Nhật Bản và Hàn Quốc cũng xác nhận vụ phóng không gây ra thiệt hại.
Tuy nhiên, cả chính phủ Hàn Quốc và Nhật Bản đều khẳng định Triều Tiên đã liên tục phóng thử tên lửa đạn đạo.
Với tần suất cao từ đầu năm đến nay, điều này ảnh hưởng đến tình hình an ninh của các nước láng giềng và khu vực.
Trong một tuyên bố, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio nhấn mạnh.
Vụ phóng tên lửa đạn đạo của Triều Tiên đi ngược lại các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
và là mối đe dọa nghiêm trọng đối với sự an toàn của công dân Nhật Bản.
Chúng tôi phản đối hành động này vì nó không chỉ ảnh hưởng đến an ninh của đất nước chúng tôi.
Mà còn của khu vực và cộng đồng quốc tế.
Chúng tôi đã gửi phản đối và khiếu nại kiên quyết với Triều Tiên thông qua đại sứ quán của chúng tôi ở Bắc Kinh.
Lo ngại những diễn biến trên bán đảo Triều Tiên, Mỹ hôm 3 tháng 4 đã kêu gọi Triều Tiên chấm dứt chương trình hạt nhân.
Và quay trở lại bàn đàm phán.
Phát biểu với báo giới, Cố vấn an ninh Nhà Trắng John Kirby nhấn mạnh vụ phóng tên lửa siêu vượt âm tầm trung.
Thế hệ mới trên diễn ra trước đó cùng ngày, gây ra mối đe dọa đối với các quốc gia láng giềng của Triều Tiên.
Đồng thời làm xói mòn an ninh khu vực.
Chúng tôi lên án các vụ phóng tên lửa của Triều Tiên.
Chúng tôi cũng cam kết phi hạt nhân hóa hoàn toàn trên bán đảo Triều Tiên.
Chúng tôi kêu gọi Triều Tiên dừng chương trình hạt nhân và quay trở lại bàn đàm phán.
Trước đó, Văn phòng Bộ Ngoại giao Anh cũng lên tiếng phản đối vụ phóng tên lửa của Triều Tiên.
Cho rằng vụ việc này đã vi phạm nhiều nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Anh cũng hối thúc Triều Tiên ngừng các hoạt động gây căng thẳng.
Trở lại vòng đàm phán và có các bước đi có thể tin tưởng được hướng tới phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Từ đầu năm đến nay, bán đảo Triều Tiên luôn rơi vào tình trạng căng thẳng do các hành động quân sự của các bên.
Trong khi Triều Tiên liên tục thử tên lửa, Mỹ và Hàn Quốc cũng thường xuyên tập trận chung.
Ngay sau khi Triều Tiên tiến hành thử tên lửa đạn đạo, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cũng thông báo.
Nước này cùng Mỹ và Nhật Bản đã tiến hành cuộc tập trận chung trên không.
Với sự tham gia của máy bay ném bom B-52 gần bán đảo Triều Tiên.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.